Và đây là hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng xã hội.
Các đối tượng lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của chị em phụ nữ để thực hiện hành vi.
Từ thủ đoạn này thì rất nhiều người dân ở nhiều địa phương đã bị sập bẫy.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã nhanh chóng điều tra làm rõ và phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Trang.
Sinh năm 1997, trú tại xã Gia Sinh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam liên tiếp nhận được phản ánh.
Của một số công dân về việc bị một đối tượng có nick Facebook, Zalo tự xưng là Nguyễn Hồng Nhung.
Đặt mua hàng online qua mạng và yêu cầu gửi hàng qua xe khách về địa bàn Thanh Liêm.
Sau đó chiếm đoạt tài sản của họ. Sau một hồi.

Qua mạng xã hội mang tính chuyên nghiệp mới xuất hiện trên địa bàn tỉnh Hà Nam nói chung, địa bàn huyện Thanh Liêm nói riêng, và nạn nhân không chỉ có một mà nhiều người sập bẫy.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm đã làm rõ đối tượng là Nguyễn Thị Trang.
Trú tại Gia Viễn, Ninh Bình. Tại cơ quan công an, Trang khai nhận.
Đã tải trên mạng xã hội thẻ căn cước của một người phụ nữ không quen biết tên là Nguyễn Hồng Nhung.
và ảnh hai vợ chồng đặt làm ảnh đại diện Facebook, Zalo để che giấu lai lịch bản thân.
Sau đó sử dụng tài khoản này đặt mua nhiều mặt hàng trên mạng xã hội như mỹ phẩm.
Phụ kiện trang trí cô dâu, hoa sáp và đề nghị các chủ hàng gửi xe khách về cho đối tượng.
Theo tên Nguyễn Hồng Nhung, đón hàng tại cầu Đoan Vĩ, Thanh Hải, Thanh Liêm.
Khi đã nhận được hàng, Trang liền khóa tài khoản, chặn Facebook, Zalo và ngắt liên lạc.
Tháng 11 năm 2020 đến nay thì tôi có đặt hàng trên mạng 3 người ạ.
Và tôi đã gửi cái lệnh chuyển tiền giả để cho họ gửi hàng cho mình ạ.
Qua vụ án này thì tôi cũng khuyến cáo là các cơ sở mỹ phẩm cũng nói riêng và các hộ kinh doanh online.
Nói chung thì khi mà trường hợp mà đặt mua hàng qua mạng xã hội thì phải yêu cầu là bị hại phải chuyển tiền.
Sau khi nhận được tiền đầy đủ.
Thì mới chuyển hàng, hoặc là khi mà ship hàng thì nên ship qua các công ty chuyển phát nhanh.
Ship COD để có những nhân viên người ta thu hộ tiền ở ngay tại chỗ để tránh cái việc là phát sinh những cái việc lừa đảo này là mất tài sản của công dân.
Bằng thủ đoạn trên, Trang đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục khách hàng với số hàng hóa trị giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Trước khi bị bắt giữ, Trang đang tiếp tục lừa đảo một khách hàng ở thành phố Thái Nguyên với số hàng trị giá 40 triệu đồng.
Và một khách hàng tại thành phố Hà Nội, số hàng trị giá 23 triệu đồng.
Hiện công an huyện Thanh Liêm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đối tượng Giàng A Dế đang trong quá trình trốn truy nã của công an huyện Đắk Cơ Long, tỉnh Đắk Nông.
Khi đang tìm cách nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Nghệ An.
Thì đã bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào hồi 13 h 40 phút ngày 8 tháng 1 tại khu vực đường mòn gần cột.
Biên giới Việt Nam Lào số 404 thuộc bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng tuần tra kiểm soát tổ chốt phòng chống dịch covid mười chín số 1.
Thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã phát hiện bắt giữ Giàng A Dế sinh năm 2003.
Quê quán huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Dế đang là đối tượng bị truy nã của công an huyện Đắk Cơ Long, tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 12 tháng 1, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã thực hiện.
Các thủ tục phòng chống dịch COVID-19 theo quy định, tạm giữ đối tượng.
Phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Kỳ Sơn lấy mẫu bệnh phẩm.
Đồng thời thông báo bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra huyện Đắk Long.
Tỉnh Đắk Nông tiếp tục xử lý theo đúng quy định của pháp luật.